Đây là câu chuyện của Thor Heyerdahl, nhà dân tộc học và thám hiểm nổi tiếng người Na Uy, khi ấy 33 tuổi.
Câu chuyện bắt đầu từ giả thuyết về nguồn gốc cư dân quần đảo Polynesia ở Nam Thái Bình Dương.
Thor cho rằng 1.500 năm trước, người da đỏ Nam Mỹ đã dùng bè để vượt Thái Bình Dương và đến định cư ở quần đảo này.
Nhưng giả thuyết này bị các nhà khoa học cười nhạo.
Họ không tin con người có thể vượt qua được chuyến đi biển xa xôi như vậy chỉ với những chiếc bè gỗ.
Vượt hơn 4.000 hải lý trên một chiếc bè gỗ, đó là điều điên rồ nhất mà một con người có thể làm.
Vậy mà ông ấy đã thực hiện nó, một chuyến đi điên rồ, một chuyến đi vĩ đại.
Nhằm chứng minh cho giả thuyết của mình, Thor cùng 5 người bạn có máu phiêu lưu đã đóng bè vượt đại dương.
Sáu người đã cùng dựng lại một tấm bè như người da đỏ Nam Mỹ đã từng làm.
Hoàn toàn bằng gỗ và kết bằng tre nứa, không sử dụng một sợi cáp kim loại nào.
Bé được đặt tên là Kon-Tiki, có nghĩa là con trai của mặt trời.
Sẽ ra sao nếu một cơn bão nổi lên đánh tan thành một chiếc bè đơn sơ như vậy?
Thậm chí, thủy thủ đoàn chẳng có kinh nghiệm đi biển và bản thân ông Thor còn không biết bơi.
Các chuyên gia hàng hải đều cảnh báo con thuyền sẽ không chịu được quá một tuần lễ hay chỉ sau một cơn bão.
Nhưng Thor không bỏ cuộc, bỏ lại nền văn minh phía sau lưng.
Sáu con người lao ra biển khơi với muôn vàn nguy hiểm.
Những con sóng dữ, những con cá mập.
Thiên nhiên hiểm nguy nhưng cũng đầy thân thiện.
Những chú cá nhảy lên bè làm thức ăn.
Những cơn mưa mang theo nguồn nước ngọt quý giá.
Đánh bạn với thiên nhiên hoang dã, sáu nhà thám hiểm cảm nhận được mình chính là một phần của thiên nhiên.
Điều mà cuộc sống văn minh thường khiến con người ta lãng quên.
Đương đầu với thiên nhiên bằng những công cụ thô sơ nhất.
Có thể nói rằng các nhà thám hiểm Kon-Tiki đã tìm được sự kết nối linh thiêng với tổ tiên loài người hàng ngàn năm về trước.
Sau 101 ngày lênh đênh trên biển, ngày bảy tháng 8 năm 1900.
Chiếc bè Kon-Tiki cập bến, khẳng định giả thuyết của Thor không phải là điều hoang đường.
Chuyến đi đầy kỳ thú này đã được chính Thor Heyerdahl viết lại trong cuộc hải trình Kon-Tiki.
Cuốn sách đã và đang làm say mê độc giả khắp nơi trên thế giới.
Đọc hải trình Kon-Tiki, chúng tôi tin rằng chỉ có việc ta không muốn làm, chứ không có việc ta không thể làm.
Con người vốn dĩ nhỏ bé, nhưng vì có lòng dũng cảm và kiên tâm mà trở nên vĩ đại.
Hành trình Contiki là bản tráng ca cho những giấc mơ của con người.
Khoảng cách từ điên rồ đến vĩ đại là rất mong manh.
Chỉ khi nào dám theo đuổi những ước mơ tưởng như không bao giờ có thật.
Lúc đó, con người mới có thể tự khám phá và vượt qua chính mình.